Hội khuyến học tỉnh Sóc Trăng vừa tổ chức lễ trao học bổng Lương Định Của cho 416 học sinh sinh viên khó khăn ở các trường trung học phổ thông và cao đẳng của tỉnh Sóc Trăng.
Trước thềm năm học mới 2019-2020, học bổng Lương Định Của năm 2019 này sẽ tiếp thêm động lực để các em vươn lên khó khăn và phấn đấu trong học tập và rèn luyện.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao 310 suất học bổng khuyến học, trị giá mỗi suất 1,5 triệu đồng, 56 suất học bổng khuyến tài, trị giá mỗi suất 3 triệu đồng và 50 suất học bổng đối lưu trị giá 2 triệu đồng một suất.
Tổng số tiền trao đợt này là 733 triệu đồng.
Học bổng Lương Định Của có từ năm 2004 và đã phát hơn 20 tỷ đồng hỗ trợ các em học sinh tỉnh Sóc Trăng có hoàn cảnh khó khăn, vững tin bước vào năm học mới.